Theo ngành thú y thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, hiện tổng đàn lợn trên địa bàn thành phố Sa Đéc có gần 25.000 con.
Để chủ động phòng chống dịch tả lợn châu Phi, những ngày qua, ngành thú y thành phố đã cấp phát miễn phí 600 lít thuốc Bencoxit.
Cho người dân phun xịt khử trùng tại khu vực chuồng trại, đồng thời bố trí cán bộ đến hướng dẫn người dân cách vệ sinh chuồng trại và phòng chống dịch bệnh.
Song song với đó, địa phương cũng tăng cường kiểm soát việc giết mổ, vận chuyển lợn và các sản phẩm từ thịt lợn.
Quyết tâm phòng ngừa ngăn cản dịch bệnh để tránh thiệt hại xảy ra cho các hộ dân chăn nuôi trên địa bàn.